Quần đảo Nam Du gồm hai xã đảo An Sơn và Nam Du thuộc huyện đảo Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Hàng năm cứ vào mùa khô thì Nam Du lại xảy ra tình trạng thiếu nước ngọt.
Đặc biệt trung bình mỗi ngày trong thời gian gần đây, xã đảo An Sơn lại đón từ 500 đến 1.000 khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng.
Lượng lớn du khách đổ về đây càng làm cho tình trạng thiếu nước ngọt ngày một trầm trọng hơn.
Đây là những công việc hàng ngày của người dân xã đảo An Sơn nhằm tích lũy nguồn nước ngọt ít ỏi cho gia đình dùng.
Nếu như những năm trước, tình trạng bà con phải chắt từng ca nước như thế này chỉ kéo dài khoảng một tháng cuối mùa khô.
Thì năm nay, ngay trước Tết Nguyên đán tình trạng này đã diễn ra.
Tính đến cuối tháng 3 này là đã gần 3 tháng người dân Nam Du phải sống trong cảnh thiếu nước ngọt trầm trọng.
Cái này gần 2 tháng rồi đó.
Một ngày vậy chị chắc được bao nhiêu nước? Cỡ.
Hai đôi à, bốn thùng mà.
Nếu mà tình hình này còn kéo dài nữa, hạn hán này thì đời sống bà con mình như thế nào hả chị?
Hơi vất vả vậy đó.
Khi đêm canh nhau bốc người chia người đôi hai đôi vậy đó.
Mặc dù An Sơn đã được ngân sách ưu tiên đầu tư xây dựng hồ chứa nước ngọt với dung tích 30.000 mét khối.
Tuy nhiên, từ khi xây dựng đến nay, dù nhiều lần sửa chữa nhưng hồ nước luôn bị rò rỉ nên lượng nước trữ được không nhiều.
Các cái giếng của ngoài dân thì hình như hiện nay đang bị nước mặn xâm nhập hết.
Đó là cái tình hình phức tạp đối với nước xài của dân hiện nay.
Vào khoảng đầu tháng 3 này thì cái giá nước của dân phải đổi đó thì lên tới 120, 120, 130 ngàn một khối.
Khó khăn, bức xúc vì thiếu nước.
Nhiều hộ dân đã vào đất liền tìm đến các cơ sở chuyên khoan cây nước cho vùng đồi núi thuê ra đảo.
Tiền công khoan mỗi cây nước có giá từ 65 đến 85 triệu đồng tùy theo độ nông sâu.
Đáng mừng là hầu hết các cây nước vừa khoan trên đảo đều cho nước ngọt có thể dùng trong ăn uống. Máy là lên được

đáng mừng là hầu hết các cây nước có giá từ sáu mươi năm tám mươi năm triệu đồng tùy theo độ nông sâu
nhiều dân đã vào đất liền tùy theo độ nông sâu